Sau thời gian dài đầu tư tiền của và công sức chăm sóc thì nhiều nông dân trồng gấc ở ấp Thạch Mảng, xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước lại gặp phải khó khăn khi mà vườn gấc đã đến mùa thu hoạch nhưng không có người mua.
Với diện tích 6 sào gấc, anh Trần Văn Toản nhẩm tính mùa vụ này sẽ có lợi nhuận khoảng 40 triệu đồng.
Thế nhưng thay cho một mùa vụ gấc bội thu thì đây lại là hình ảnh thực tế của vườn gấc lúc này.
Những trái gấc với bao tiền của, công sức giờ như thế này. Giờ thì mình không có đầu ra thì mình coi như là mình bỏ, mình lấy được quả nào về mình ăn thì ăn, còn đâu thì cũng bỏ đấy, rụng đầy vườn đấy chứ đâu có sử dụng được đâu. Bán thì lâu lâu người ta có người đến người ta kêu bảo chia cho quả hai quả và người ta nấu xôi ăn thế thôi. Có nghĩa người dân ở đây lâu lâu.
Các hộ trồng gấc ở khu vực này cho biết, dựa theo hợp đồng đã được ký kết.
Với công ty gấc Tây Nguyên, công ty phân bón và trung tâm khuyến nông huyện. Gấc sau khi được trồng sẽ được phía công ty gấc Tây Nguyên đến bao tiêu toàn bộ sản phẩm với giá gốc là 4.500 đồng một kg.
Tuy nhiên, công ty gấc Tây Nguyên chỉ đến thu mua vào mùa đầu tiên.
Còn lúc này, khi gấc đã vào chính vụ thì công ty lại không đến thu mua, mặc cho hàng tấn gấc đã quá ngày thu hoạch và bắt đầu hư hỏng, khiến người dân vô cùng lo lắng và bức xúc.
Tế thì bây giờ công ty gốc không tới mua.
Mà kêu thì đây điện thoại.
Thì giám đốc cũng không nghe máy luôn, nhắn tin cũng không trả lời luôn.
Dân chúng tôi là chỉ biết bây giờ chẳng biết làm sao nữa.
Để đầu tư trồng được 1 hectare gấc, các hộ dân đã phải bỏ ra ít nhất là 120 triệu đồng và cao nhất là 200 triệu đồng nếu làm giàn kiên cố.
Gấc không bán được, số tiền này coi như lỗ hoàn toàn bởi đây mới là mùa thu hoạch thứ hai và được xem là mùa thu hoạch chính.
Bất đắc dĩ, nhiều người thậm chí đã nghĩ tới chuyện phá bỏ vườn gấc để trồng một loại cây.
Mới có lợi nhuận ổn định hơn.
Đến mùa này, chuẩn bị đến mùa này là xong tôi chặt bỏ, tôi phá.
Không để nữa công ty có còn làm ăn được đâu mà để.
Thế là phải trồng cây khác thì lại sau mấy năm sau mới cũng lại bắt đầu có thu hoạch.
Theo Trung tâm Khuyến nông Khuyến ngư tỉnh Bình Phước, sở dĩ xảy ra sự việc trên là do thời gian gần đây.
Giá gấc trên thị trường giảm xuống còn 3.000 đồng một kg, khiến công ty gấc Tây Nguyên gặp phải khó khăn trong thu mua.
Quy định của hợp đồng đã cam kết với người dân.
Không chỉ là vấn đề thu mua sản phẩm mà theo những hộ dân trồng gấc ở ấp Thạch Màng.
Nguồn giống của công ty gấc Tây Nguyên cung cấp cũng chưa đảm bảo chất lượng.
Số lượng cây đực chiếm tỷ lệ cao khiến nông dân phải tốn thêm nhiều công để ghép lại cây giống mới.
Mô hình trồng gấc ở ấp Thạch Màng, xã Tân Lợi là mô hình dựa trên quy trình liên kết bốn bên.
Nhà nông, nhà nước, nhà khoa học và doanh nghiệp là một mô hình mới mang tính thử nghiệm trong việc liên kết.
Thế nhưng với việc gặp nhiều khó khăn ngay cả từ lúc trồng đến lúc thu hoạch như thế này.
Thì mối liên kết sẽ không còn giữ được tính chặt chẽ của nó và tạo được niềm tin trong việc hợp tác lâu dài giữa các bên.